Ủy ban Thường vụ Quốc hội vừa ra nghị quyết về một số nhiệm vụ, giải pháp chính sách với các dự án BOT.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải chịu trách nhiệm chính các vi phạm ở các dự án BOT.
Theo Ủy ban Thường vụ Quốc hội, chủ trương đầu tư theo hợp đồng BOT là đúng đắn, giảm bớt gánh nặng ngân sách.
Tuy nhiên, việc triển khai còn nhiều bất cập như hệ thống văn bản pháp luật chưa đầy đủ, thẩm định phê duyệt dự án còn bất cập, thiếu minh bạch.
Hầu hết đều chỉ định thầu nhưng nhà thầu thiếu năng lực dẫn đến vi phạm trong quá trình thực hiện.
Các trạm bot đặt ở vị trí chưa hợp lý dẫn đến bức xúc trong dư luận.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng Bộ Giao thông Vận tải phải chịu trách nhiệm chính đối với những hạn chế, vi phạm của các dự án do Bộ quyết định đầu tư.
Đồng thời, khẩn trương quyết định các dự án đã hoàn thành để xác định thời gian thu phí.
Ra soát vị trí đặt trạm, bảo đảm hài hòa lợi ích giữa nhà nước, chủ đầu tư và người dân.